Trong khi đó, giới chức Ba Lan đã đề nghị Liên minh châu EU cần sớm đưa ra gói trừng phạt tiếp theo đối với Nga.
Cho rằng gói trừng phạt thứ sáu đã giáng đòn mạnh vào Nga nhưng vẫn chưa thể làm suy yếu được nước này.
Trước đó, Bộ Ngoại giao Ba Lan thông báo gói trừng phạt mới sẽ hướng tới các hạn chế liên quan tới nguồn cung cấp khí đốt từ Nga.
Gói trừng phạt mới có thể bao gồm việc đình chỉ hoạt động phát sóng tại EU của ba cơ sở truyền thông quốc doanh của Nga.
Một số hạn chế xuất khẩu và các lệnh cấm hoạt động ba ngân hàng của Nga.
Bao gồm cả ngân hàng lớn nhất của nhà nước Nga và hệ thống thanh toán quốc tế SWIFT.
Theo hãng tin Bloomberg, Nga sẽ mất khoảng 10 tỷ đô la Mỹ doanh thu xuất khẩu dầu mỗi năm nếu EU cấm vận chuyển khí đốt.
Tuy nhiên, Thủ tướng Áo Karl Nehammer cho biết hiện tại Liên minh châu Âu không có kế hoạch áp đặt lệnh cấm khí đốt với Nga.
Như vậy có thể thấy việc áp đặt các biện pháp trừng phạt mới vào Nga đang có nhiều bất đồng trong chính nội bộ châu Âu.